Trong nỗ lực phòng chống dịch COVID-19, chính phủ Israel đã quyết định tài trợ chi phí ban đầu.
Cho việc sản xuất quy mô lớn các loại khẩu trang vải phù hợp với mọi lứa tuổi, mọi tầng lớp trong xã hội.
Dự án được Bộ Y tế và Bộ Quốc phòng Israel tài trợ đã mở khoảng 10 xưởng sản xuất khẩu trang vải.
Trong đó huy động các nhà tù, quân nhân và tình nguyện viên làm việc liên tục theo ca.
Để may 1 triệu khẩu trang cung cấp cho các nhân viên cấp cứu cũng như những nhóm có nguy cơ lây nhiễm cao.
Loại khẩu trang vải này được làm bằng loại vải cốt tông dày, giống như ga trải giường.
Có thể giặt bằng máy ở nhiệt độ cao và tái sử dụng nhiều lần.
Các chuyên gia đánh giá khả năng bảo vệ của loại khẩu trang này cũng tương đương với khẩu trang y tế.
Khẩu trang vải còn có thể điều chỉnh kích cỡ cho phù hợp với cả trẻ em, thanh thiếu niên và người lớn.
Thậm chí chúng tôi cũng có loại cực lớn để vừa với những người để râu.
Sau khi hoàn thành lô hàng đầu tiên cho chính phủ, dự án có kế hoạch tiếp tục sản xuất khẩu trang.
Để bán ra thị trường với giá khoảng 2 đô la một chiếc.